Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng đã tới dự Đại hội Đảng bộ huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình lần thứ 28, nhiệm kỳ
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận biểu dương những nỗ lực của cấp ủy Đảng, chính quyền, quân và dân huyện Tiền Hải trong thời gian vừa qua.
Thành quả đạt được như hiện nay là rất to lớn, xứng đáng với truyền thống hào hùng của mảnh đất mới trên vùng đất Biển Đông.
Với tấm lòng biết ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh, người đã về thăm mảnh đất Nam Cường, huyện Tiền Hải năm 1960.
Đồng chí Trần Quốc Vượng mong muốn địa phương thực hiện thật tốt lời dạy của Bác, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Xây dựng quê hương Tiền Hải xứng đáng là quê hương anh hùng, xứng đáng là quê hương tiếng trống năm 30.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Quốc Vượng đã trao tặng Đại hội Đảng bộ huyện Tiền Hải bức tranh khổ lớn Bác Hồ về thăm xã Nam Cường năm 1990.